Diễn tập cứu nạn cứu hộ phòng chống sạt lở đất tại các huyện miền núi tỉnh Quảng Nam.
Hoạt động thiết thực góp phần nâng cao tinh thần chủ động ứng cứu của các đơn vị khi có thiên tai xảy ra.
Cuộc sống sinh hoạt của người dân tiểu khu La Mát, thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Bị ảnh hưởng nghiêm trọng vì hoạt động của các lò vôi thủ công.
Liên quan đến vụ việc một phụ nữ làm thuê bị chủ nhà hành hạ dã man trong một thời gian dài.
Xảy ra tại huyện Đắc Lây, tỉnh Con Tum.
Cùng chúng tôi bàn luận trong Bàn Chuyện Sáng.
Trong phần tin quốc tế, Hy Lạp tiếp tục đẩy mạnh các nỗ lực dập lửa và tìm kiếm người mất tích trong loạt vụ cháy rừng xảy ra tại nước này.
Mở đầu là phần tin tức đáng chú ý.
Thưa quý vị và các bạn, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng áp thấp từ chiều tối và đêm ngày hôm qua đến sáng nay.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa to.
Trọng tâm mưa to tập trung ở các tỉnh Hà Giang, Lào Cai, Hòa Bình, Yên Bái, Lai Châu.
Từ 50 đến 100 mm một ngày.
Thủ đô Hà Nội từ chiều tối và đêm nay đến ngày mai có mưa, mưa rào.
Từ ngày 27 tháng 7 có mưa vừa, mưa to và rông.
Cảnh báo từ ngày 27 tháng 7.
Mưa lớn ở vùng núi và Trung du Bắc Bộ có xu hướng mở rộng xuống các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Và có khả năng kéo dài đến đầu tháng 8.
Về diễn biến lũ, khoảng 15 giờ ngày hôm nay.
Một số nơi thuộc các tỉnh Thanh Hóa đã có mưa vừa, có nơi mưa to.
Cảnh báo trong khoảng 18 đến 24 giờ tới.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất trên các sông suối nhỏ.
Ngập úng ở vùng trũng địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Đặc biệt là các huyện Thường Xuân, Như Xuân.
Lượng mưa đo được lúc 15 giờ tại trạm Bình Sơn, huyện Kim Bôi, Hòa Bình là 33 mm.
Nhận định trong khoảng từ 16 đến 19 giờ tới.
Khu vực này tiếp tục có mưa rào và rông.
Tổng lượng mưa đạt từ 30 đến 50 mm.
Cảnh báo trong 18 đến 24 giờ tới.
Lũ quét, sạt lở đất có nguy cơ xảy ra tại huyện Kim Bôi.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tỉnh Quảng Nam.
Vừa phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Phước Sơn.
Tổ chức buổi diễn tập phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn sạt lở đất.
Với sự tham gia của 300 cán bộ công chức.
Đơn vị cùng nhiều người dân trên địa bàn huyện.
Đây là một hoạt động thiết thực.
Góp phần nâng cao tinh thần.
Chủ động ứng cứu của các đơn vị khi có thiên tai xảy ra.
Chương trình diễn tập bao gồm hai nội dung chính.
Vận hành cơ chế và diễn tập thực binh.
Với tình huống giả định do hoàn lưu cơn bão số năm.
Mưa lớn kéo dài liên tục.
Gây sạt lở đất tại nhiều vị trí như các tuyến đường giao thông.
Và khu dân cư.
làm ba người chết và 12 người bị thương.
Đặc biệt phải sơ tán khẩn cấp 56 hộ.
Với 226 nhân khẩu.
Ra khỏi khu vực sạt lở nguy hiểm.
Đây là một tình huống thiết thực.
Phù hợp với điều kiện địa hình thực tế của các huyện miền núi.
Cuộc diễn tập nó vừa mang tính nhiệm vụ chính trị.
Cũng đồng thời là một cái kinh nghiệm để huyện.
Có điều kiện rút ra trong áp dụng vào thực tiễn.
Vì huyện miền núi cũng là một huyện.
Hai mưa lớn và sạt lở đất.
Trên tinh thần đó thì đảm bảo.
Mà nắm vững các công tác chỉ đạo điều hành.
Cũng như lãnh đạo lực lượng.
Tìm kiếm cứu nạn.
Thì Ủy ban nhân dân huyện Phước Sơn.
Đã huy động hơn.
300.
ba trăm linh công bộ công chức
Cùng 40 đơn vị để tham gia.
Chủ yếu là lực lượng.
Và về phương tiện thì.
Huy động các phương tiện hiện có trên địa bàn huyện.
Gồm có Nam Sa Tả.
Xe cứu thương.
Các phương tiện máy móc thiết bị.
Máy điện, máy khoan bê tông.
Để đảm bảo cái việc diễn tập nó hiệu quả và nó thiết thực.
Được biết, trong những năm vừa qua.
Tại các huyện miền núi tỉnh Quảng Nam.
Liên tục xảy ra tình trạng sạt lở đất.
Gây thiệt hại nghiêm trọng.
Về người và tài sản.
Chính vì vậy, cuộc diễn tập là cơ sở.
Nhằm nâng cao kỹ năng, thao tác, nghiệp vụ.
Ứng phó với mọi tình huống bất chắc có thể xảy ra.
Nhằm hạn chế tối đa thiệt hại trong nhân dân.
Quảng Nam, các địa phương ở khu vực miền núi.
Hiện nay có rất nhiều các khu vực.
Mà sạt lở cũng không thể dự báo trước được.
và trong năm hai nghìn mười bảy
Thì chúng ta đã diễn tập.
Tìm kiếm cứu nạn.
Ở khu vực ven biển.
Rồi năm nay thì chúng ta diễn tập.
Tìm kiếm cứu hộ cứu nạn ở khu vực sạt lở đất.
Và những năm tiếp theo cũng sẽ có những kế hoạch tương tự.
Để xử lý các tình huống thiên tai.
Xảy ra trên địa bàn.
Thông qua các đợt diễn tập như thế này.
Thì nó nâng cao cái tính năng động.
Tính tự chủ.
Và có tính khoa học trong việc phối hợp.
Giữa các lực lượng.
Đặc biệt là sử dụng phương châm 4 tại chỗ.
Để mà ứng cứu khi có các tình huống xảy ra trên địa bàn.
Với việc áp dụng đồng bộ nguyên tắc bốn tại chỗ.
Nhân lực, phương tiện, vật tư và dụng cụ.
Buổi diễn tập thực sự đã góp phần.
Nâng cao khả năng phản ứng trước.
Mọi tình huống thiên tai xảy ra của các lực lượng.
Đơn vị tham gia.
Đồng thời nâng cao nhận thức, xác định rõ trách nhiệm.
Của mỗi cá nhân trong công tác phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự.
Hôm qua, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã ra quyết định tạm giữ 5 đối tượng.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó các đối tượng gồm Nguyễn Anh Lâm, Nguyễn Văn Phương.
Nguyễn Văn Tuấn, Đỗ Đăng Hải và Nguyễn Huy Phương.
Cùng trú tại phường 7 thành phố Đà Lạt.
Rủ nhau đến hát karaoke tại quán Nữ Hoàng ở
11 trên 5 Kim Đồng, phường 6, thành phố Đà Lạt.
Đến giờ ngày 23 tháng 7.
Nhân viên quán karaoke thông báo đã quá giờ.
Quán đóng cửa thì nhóm của Lâm gây sự.
Nhận được tin báo của nhân viên quán karaoke.
Công an phường 6 đã cử hai cán bộ công an phường.
Là các đồng chí Trần Đình Luân và Nguyễn Thế Thuần.
Cùng anh Dương Quý Tịnh.
Là bảo vệ dân phố đến giải quyết.
Đến nơi, nhóm của Lâm chống đối, hành hung.
Đánh đuổi tổ công tác làm đồng chí Luân.
Bị trật khớp tay phải, đồng chí Thuần.
Và anh Tịnh bị thương ở vùng đầu.
Sau khi gây án, nhóm đối tượng đã lên ô tô bỏ chạy.
Tiến hành điều tra, công an thành phố Đà Lạt.
Đã xác định nhóm đối tượng quá khích.
Và tiến hành triệu tập đến cơ quan công an để làm việc.
Tại khu vực trước cổng trường Cao đẳng Sư phạm.
Quảng Trị thuộc phường 3 thành phố Đông Hà.
Tổ công tác của công an thành phố Đông Hà.
Đã bắt quả tang đối tượng Lê Thanh Hà.
Sinh năm 1970, trú tại phường 5 thành phố Đông Hà.
Đang có hành vi vận chuyển thuốc lá lậu.
Vào thời điểm trên, trong lúc làm nhiệm vụ.
Tổ công tác công an thành phố Đông Hà phát hiện.
xe ô tô biển kiểm soát bảy mươi bốn a năm nghìn một trăm mười bốn
Có dấu hiệu nghi vấn.
Nên đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra, phát hiện trên xe có vận chuyển.
9.500 gói thuốc lá nhãn hiệu Z.
Toàn bộ số thuốc lá này không có giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Bước đầu tại cơ quan chức năng.
Đối tượng Lê Thanh Hà khai nhận vận chuyển thuê.
Số thuốc lá trên ra đường quốc lộ 1.
Với giá 500.000 đồng.
Vào khoảng 20 h 30 phút tối qua.
Một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra.
Tại nhà máy nhựa và chợ gạo ở thành phố Hưng Yên.
Sau gần một tiếng thì toàn bộ khu chợ gạo.
Và nhiều nhà xưởng kho chứa của nhà máy nhựa Hưng Yên.
Đã bị thiêu rụi.
Theo thông tin ban đầu, thời điểm trên.
Người dân phát hiện cột khói cao bốc lên.
Nghi ngút từ nhà máy nhựa thuộc phường An Tảo.
Sau đó lửa nhanh chóng lan rộng.
Bén sang khu vực phía chợ gạo gần sát.
Và bao trùm toàn bộ khu vực.
Nhiều người dân thành phố Hưng Yên hoảng loạn chứng kiến.
Những ngọn lửa cháy rừng rực từ bên trong các gian hàng.
Làm cho toàn bộ khu chợ chìm trong biển lửa.
Các cột khói đen bốc ngùn ngụt.
Bao trùm toàn bộ khu chợ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Hưng Yên.
Đã có mặt tại hiện trường để xử lý.
Bước đầu, 6 xe cứu hỏa được huy động để nỗ lực chữa cháy.
Nhưng sau gần một giờ đồng hồ.
Vẫn không thể dập tắt được do lửa cháy quá lớn.
Công an tỉnh Hưng Yên đã huy động.
Thêm lực lượng phòng cháy chữa cháy để tiếp tục ứng cứu.
Tuy nhiên, do có quá đông người dân tập trung.
Theo dõi đám cháy nên đã xảy ra.
ủn ứ giao thông cục bộ, gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự.
Được tăng cường để phân luồng đảm bảo giao thông.
Đến 22 giờ 40 phút.
Ông Lê Thanh Tùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường An Tảo, thành phố Hưng Yên cho biết.
Là đám cháy cơ bản được lực lượng chức năng khống chế và nhà chức trách đang làm rõ nguyên nhân. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên kênh INTV. Ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng tôi điểm qua những thông tin đáng chú ý sẽ có trong.

Thì xây dựng hệ thống thông tin dữ liệu, cách chọn ngành nên tập trung vào các sản phẩm có giá trị gia tăng cao, có tính bền vững và kéo theo nhiều ngành khác phát triển là yếu tố cần thiết. Xin được tiếp tục với một vấn đề văn hóa văn nghệ. Khoảng 3 năm trở lại đây, khái niệm live show tại Việt Nam không còn bao hàm.
Ở những sân khấu hoành tráng với hàng.
Nghìn khán giả, nghệ sĩ trẻ với kinh phí.
Hạn hẹp đã tìm đến những sân khấu.
Nhỏ hoặc trình diễn live show kết hợp.
Với giới thiệu sản phẩm, gọi tắt là.
Mini Show, hiệu ứng truyền thông của hình thức.
Miniso đang phổ biến coi như.
Mong muốn. Ghi nhận của Sáng Phương Nam.
Cuối năm 2016 giữa.
Năm 2017 rộ lên hàng loạt.
Sân khấu đình đám của các diễn viên hài.
Như Việt Hương, Trấn Thành, Chí Tài, Hoài Linh.
Thậm chí Hương Show được tổ chức.
Tại sân khấu Quân khu 7 thành phố Hồ Chí Minh.
Với hàng nghìn vé miễn phí cho khán giả.
Khó khăn. Tuy nhiên, làn sóng này.
Đã khựng lại, dừng lại ở sân khấu.
Của diễn viên Kiều Minh Tuấn, Em 18 chưa.
vào giữa năm hai nghìn mười bảy
Thay vì đổ hàng tỷ làm live show.
Ở sân khấu lớn. Năm.

Như Diệu Nhi, Gia Bảo chuyển hướng.
Làm chương trình cá nhân ngay tại sân khấu kịch.
Thế giới trẻ. Làn sóng mini show.
Dễ thấy hơn trong âm nhạc, hình thức.
Phổ biến là kết hợp giới thiệu sản phẩm mới.
Hoặc họp người hâm mộ để tổ chức.
Đêm diễn cá nhân, Sơn Tùng MTP.
Phạm Anh Duy, Giang Hồng Ngọc, Nguyễn Hải Yến.
Là những cái tên từng tạo dấu ấn.
Với hình thức này. Mặt khác, dù.
Tổ chức chương trình như một live show âm nhạc quen thuộc.
Không ít ca sĩ bắt buộc chọn.
Không gian phòng trà vì nguồn kinh phí.
Có giới hạn.
Đúng ra là Khánh Loan thực hiện.
Cái live show này cách đây 2 năm chứ không phải.
Là đợi đến năm.
Mọi thứ âm nhạc thì Khánh Loan đã.
Chuẩn bị chỉnh chu hết rồi. Nhưng mà.
Sau đó thì nó có vài.
Một vài phát sinh rất là nặng.
Thành ra là Khánh Loan buộc phải rao bán.
Cái đất của mình, cầm cái số tiền.
Nó mang về gọi anh em.
Lại là bắt đầu run cái chương trình của mình.
Phần lớn nghệ sĩ và các nhà sản xuất chương trình.
Hiểu rõ tác dụng của live show hiện nay.
Nhằm xây dựng tên tuổi nhiều hơn để bán vé.
Thu lời. Vì vậy, việc chọn không gian.
Nhỏ cũng nằm trong chiến lược phân bổ chi phí.
Về mặt hình ảnh. Bên cạnh chi phí.
Mặt bằng sân khấu, các khoản đầu tư.
Về hiệu ứng hình ảnh, âm thanh, phối khí.
Sáng tạo trong đường dây kịch bản.
Sẽ quyết định chất lượng của chương trình.
Thậm chí với nhà sản xuất các chương trình live show.
Cho tên tuổi nghệ sĩ ăn khách cũng thừa nhận.
Đang đứng trước áp lực rất lớn từ game show.
Truyền hình muốn thu hút khán giả mua vé.
Chương trình hiện nay phải đảm bảo.
Các tiết mục ít nhất phải bằng hoặc hoành tráng.
Hơn những gì được xem trên các game show.
Cuộc thi âm nhạc.
Những cái game show bây giờ phải nói thẳng.
Là về thiết kế sân khấu.
Về âm thanh ánh sáng họ làm.
Rất là chuẩn. Thì mình.
Không thể làm như.
Trước đây có nghĩa là trước đây.
Không có game show nhiều thì họ.
Rất là yêu mến nghệ sĩ.
Thích thì dù mưa gió thế nào họ có đến.
Xem mà nhiều khi cái show.
Mà các nơi làm.
Giống như là các bộ show khác làm.
Rất là đơn giản về.
Thiết kế sân khấu hoặc về âm thanh ánh sáng.
Thì kể cả nhà tổ chức và.
Nghệ sĩ phải cố gắng thì tôi nghĩ.
Rằng đó là cái thành công.
Tỉnh này thành công thì họ sẽ đồn lấy tỉnh khác.
Thì kéo họ đến ủng hộ.
Thì đến ủng hộ mà thấy được.
Những cái sự cố gắng của mình.
Hoàn thiện về nghệ thuật.
Về chất lượng nghệ thuật thì tôi nghĩ rằng.
Từ ca sĩ và tới nhà tổ chức.
Thì sẽ thành công.
Với sự đa dạng của các sân khấu.
Nghệ sĩ kịch nói hay âm nhạc hiện nay.
Dễ dàng hơn khi tìm hình thức làm sao phù hợp.
Với kinh phí sẵn có. Thực tế nhìn nhận.
Dù ở quy mô nào, lựa chọn.
Của những nghệ sĩ chấp nhận đầu tư sân khấu.
Diễn live vẫn đáng ghi nhận.
Trong bối cảnh cạnh tranh gay gắt.
Với các hình thức giải trí trực tuyến.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Mình cứ vui vẻ mà chấp nhận chịu chặn thôi. Nên ngồi thư giãn uống trà sữa hơn là mình ngồi bực nhọc cái than vãn như vậy. Nghe nhạc thôi, nghe nhạc không đi được lúc nào hay lúc nấy. Đi mình cũng mua trà sữa hay là trà chanh gì đó xong.
Trời nắng cũng lấy ra uống.
Giữa kẹt xe hay đèn đỏ này nọ.
Nhằm lúc thì em lấy tai phone.
Em mở lên em nghe nhạc.
Hoặc là em có thể.
Nhắn tin với một số người.
Để dạng như là.
Cho thời gian nó qua nhanh hơn.
Sáng Phương Nam xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Bây giờ Mai Cường mời quý vị trở lại.
Trường quay Hà Nội để đến với những thông tin tiếp theo.
Trong bản tin An ninh ngày mới.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Mai Cường với những thông tin.
Rất đáng chú ý vừa rồi. Chương trình An ninh ngày mới sẽ được tiếp tục với tiểu mục Bàn chuyện sáng. Thưa quý vị và các bạn, những ngày qua, dư luận xã hội đặc biệt quan tâm đến thông tin chị Y Nhiêu, 23 tuổi, người dân tộc Giẻ Triêng, trú tại tỉnh.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại
Sự trừng trị thích đáng. Nhưng cho dù là bà Hà có phải nhận hình phạt như thế nào thì có thể nói là cũng khó có thể bù đắp cho những cái vết đau da thịt và đặc biệt là những tổn thương về mặt tâm lý của Y Nhiêu. Và đến đây thì chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.